Tà Bế thuộc ấp 1 xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài, do chạy với tốc độ cao lại đang đổ dốc nên lái xe Tú bất ngờ mất lái, lao thẳng lên giải phân cách giữa đường, lao qua phần đường đối diện.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do lái xe Nguyễn Tiến Đề điều khiển lưu thông chiều ngược lại, cũng vừa leo dốc lên, vì quá bất ngờ nên đã bị chiếc xe tải của lái xe Lê Anh Tú lao thẳng trực diện vào đầu xe.
Cú tông quá mạnh khiến cả hai lái xe bị kẹt trong cabin tử vong tại chỗ.